Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trong 2 ngày đầu tháng 11.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện và xử lý 242 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày 3 tháng 11.
Toàn quốc xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 14 người, bị thương 19 người.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của địa phương đã kiểm tra xử lý 6.069 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 6,9 tỷ đồng, tạm giữ 19 xe ô tô, 726 xe mô tô, tước 419 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn là 242 trường hợp.
Hiện cảnh sát giao thông ở các tỉnh, thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai đang tăng cường xử lý lái xe vi phạm nồng độ cồn.